Nhằm rút kinh nghiệm từ thực tiễn và tạo tiền đề để xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên toàn quốc.
Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan chức năng triển khai thí điểm tại một số tỉnh thành phố.
Trong đó có dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư tại thành phố Hải Phòng.
Sau hơn 4 năm thực hiện, dự án tại Hải Phòng đã đạt hiệu quả.
Bộ Công an đã lựa chọn thành phố Hải Phòng làm thí điểm từ tháng 6 năm hai nghìn.
Dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư, sử dụng tín dụng vốn ưu đãi chính phủ Hungary.
Dự án này nhằm triển khai thực hiện Nghị định số 90 2010 NDCP của Chính phủ quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.

Đề ra để đảm bảo các cái nội dung mà khi mà xây dựng dự án. Và qua cái hoạt động từ điều hành từ tháng 2 năm 2017 đến nay.
Thì phải nói là hệ thống cũng giúp ích rất là nhiều cho cái hoạt động chung của không những ngành công an mà các ngành khác.
Tính đến nay, dự án đã giúp Hải Phòng hoàn tất việc triển khai thu thập, nhập dữ liệu hơn 550 hộ dân thường trú trên địa bàn.
Và tổ chức cấp số định danh cá nhân cho 1,97 triệu công dân thành phố, đạt tỷ lệ hơn 99% tổng số dân.
Xây dựng các quy trình nghiệp vụ, triển khai các phần mềm ứng dụng nhằm thông qua công tác đăng ký, quản lý cư trú.
Cấp và quản lý căn cước công dân, cấp số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh để thu thập, cập nhật thông tin vào hệ thống.
Bên cạnh đó, quá trình khai thác cơ sở dữ liệu đã phát hiện, bắt giữ những đối tượng có quyết định truy nã, góp phần giữ vững an ninh, trật tự an toàn xã hội địa phương.
Chuyên án nhất là về cái việc như là các đối tượng sử dụng cái thuốc lắc. Thế chúng tôi phải như là qua cái tra cứu dữ liệu dân cư để xác định cái độ tuổi chính xác của các đối tượng trong cái chuyên án. Cái thứ hai nữa là chuyên án như là đánh bạc. Thế thì qua cái chuyên án thì chúng tôi cũng lần ra được cái đối tượng như là trước kia đăng ký hộ khẩu tại địa phương và hiện nay là KT2 nơi khác. Thì qua cái dữ liệu dân cư thì cũng làm rõ được như là cái thân nhân của đối tượng, kịp thời cho những là cái chuyên án thành công và đi đến cái kết quả rất là tốt. Từ những kinh nghiệm triển khai thí điểm ở Hải Phòng, trong thời gian tới, Bộ